Đồng thời là khi mà thời gian phát hiện và xử lý muộn ấy thì cũng không còn đường nào để thoát được ra nữa.
Đây không phải là vụ cháy thương tâm duy nhất được ghi nhận trong thời gian qua.
Lửa nóng vẫn chưa kịp nguội, mùi khói vẫn chưa kịp tan.
Người dân Hà Nội chưa kịp hết bàng hoàng sau những vụ cháy trước đó.
Thì đã phải đau buồn chứng kiến những cảnh tượng xảy ra tại căn nhà này.
Các số liệu thống kê phân tích ra cho thấy là trong số các vụ cháy đã được điều tra làm rõ của nguyên nhân của năm 2023.
Thì có đến gần 59% cái số vụ cháy là nguyên nhân do các sự cố về hệ thống điện và thiết bị điện.
Gần 15% nguyên nhân là do sự bất cẩn trong quá trình sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Ngay trong ngày hôm nay, tiếp tục xảy ra một vụ cháy nhà dân trên con phố Hàng Gai.
Và may mắn không có thiệt hại về người.
Vụ việc này.
Một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về công tác phòng cháy chữa cháy tại các hộ gia đình.
Nhất là trong dịp cuối năm giáp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
một lần nữa sóng lên hội chuông cảnh báo về công tác phòng cháy tại các hộ gia đình nhất là trong dịp cuối năm giáp thìn hai nghìn hai mươi bốn